Thiểu được nhiều chi phí, dễ dàng sử dụng. Việc đưa ra kết quả nhanh trong vòng 30 giây với độ chính xác lên đến 90%. Thiết bị cảm biến rút ngắn thời gian rất nhiều so với cách xét nghiệm PCR truyền thống khi tốn đến 24 giờ. Đây là sản phẩm được mong đợi có tiềm năng lớn trong các trường hợp cần lấy mẫu sàng lọc COVID-19 số lượng lớn. Tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất tại điểm nóng về dịch bệnh COVID-19 Trung Quốc. Thời gian vừa qua, việc quốc gia này duy trì Zero Covid đã khiến nhiều hoạt động thương mại bị gián đoạn. Mới đây, Quốc vụ viện Trung Quốc vừa công bố thông tư về công tác phòng chống dịch COVID-19, trong đó nêu rõ những điểm mấu chốt cho việc phòng dịch nhưng không được phép chặn đường, đóng cảng sân bay.
Thông tư của Quốc vụ viện Trung Quốc nêu rõ, chính quyền địa phương phải bỏ quy định rào chắn đường.
Và buộc các lái xe tải khỏe mạnh phải cách ly phòng dịch để đảm bảo giảm thiểu tối đa nguy cơ gián đoạn.
Nguồn cung cấp thực phẩm và các nguyên vật liệu quan trọng tới những khu vực bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Quốc vụ viện Trung Quốc nhấn mạnh cần phải duy trì chuỗi logistics không bị gián đoạn để củng cố nền kinh tế quốc gia.
Trước đó, rất nhiều doanh nghiệp nước ngoài đã vận động chính quyền trung ương Trung Quốc.
Cấp thêm thẻ đi lại đặc biệt cho các lái xe tải khi Thượng Hải, nơi đang chịu làn sóng dịch nặng nhất từ đầu dịch tới nay.
Và đang áp dụng phong tỏa toàn thành phố, phải giảm công suất hoạt động tại các cảng biển, cảng hàng không quan trọng.
Hiện các bến cảng quan trọng tại Thượng Hải như cảng nước sâu Yangshan, cảng Waigaoqiao vẫn đang hoạt động theo mô hình vòng tròn khép kín.
Nhân viên sống và làm việc ngay tại cảng, hạn chế tiếp xúc với bên ngoài.
Nhưng vì thiếu nhân lực và lái xe tải nên các cảng này chỉ hoạt động khoảng 1/2 công suất.
Bà Bettina Trans Behagin, Chủ tịch Phòng Thương mại châu Âu EuCham, Thượng Hải cho biết.
Các quy định hạn chế sẽ khiến lái xe tải.
Khó tiếp cận với khu vực lân cận Thượng Hải để lấy hàng và tạo ra hố đen trong chuỗi logistics.
Vốn có vai trò quan trọng với các doanh nghiệp sản xuất đa quốc gia đang hoạt động tại Trung Quốc.
Nếu xe tải không có thẻ thông hành đặc biệt do cơ quan giao thông quốc gia cấp.
Sẽ không thể di chuyển từ Thượng Hải tới các tỉnh thành lân cận.
Thông tư trên của Quốc vụ viện không đặc biệt giải quyết vấn đề này.
Hay cho biết có tăng thêm số lượng lái xe tải được cấp thẻ thông hành làm việc trong thời đại dịch hay không.
Mà chỉ yêu cầu cần đảm bảo dịch vụ xe tải liên tỉnh thông suốt.
Một điển hình cho tình trạng gián đoạn là nhà máy Gigafactory 3 của Tesla tại Thượng Hải.
đã tạm ngừng sản xuất từ cuối tháng 3 vì không thể đảm bảo nguồn cung linh kiện ô tô.
và đồ bảo hộ phòng covid mười chín để duy trì dây chuyển lắp ráp vận hành theo mô hình vòng tròn khép kín.
Tesla đang tích cực tìm kiếm lái xe tải có giấy thông hành đặc biệt để vận chuyển bộ phận ô tô.
Và những chiếc xe Model 3, Model Y đã hoàn thiện, theo một nguồn thạo tin.
Chưa công bố khung thời gian để nới lỏng phong tỏa vì thành phố vẫn cam kết duy trì chiến lược Zero Covid.
Có thể thấy biến chủng phụ BA2 đã khiến Trung Quốc trải qua làn sóng dịch bệnh tồi tệ nhất.
Và ngay lúc này, Mỹ cũng đang chứng kiến mức độ lây lan gia tăng của biến chủng này.
Khi đây là nguyên nhân nhiễm bệnh của phần lớn các ca COVID-19 tại Mỹ.
Một số vùng ở Mỹ đang chứng kiến số ca COVID-19 gia tăng trong bối cảnh nỗ lực xét nghiệm không còn mạnh mẽ như trước.
Làm dấy lên nỗi lo làn sóng lây nhiễm nghiêm trọng tiếp theo.
Có thể khó bị phát hiện.
Theo trang Bloomberg, một đợt bùng phát dịch COVID-19 mới có thể xảy ra ở Mỹ mà chẳng ai hay biết.
Ông Ashish Jha, người vừa được bổ nhiệm làm điều phối viên ứng phó COVID-19 của Nhà Trắng ngày 11 tháng 4 cho biết.
Số ca COVID-19 có tăng lên gần đây, nhưng khẳng định ông không quá lo lắng.
Nhất là khi số ca nhập viện vẫn ở mức thấp khắp nước.
Ông Jeha bắt đầu công việc mới giữa lúc biến chủng phụ BA.2 của Omicron gây ra phần lớn ca nhiễm mới ở Mỹ.
Theo báo The New York Times, Mỹ ghi nhận trung bình hơn 31.000 ca một ngày.
Trong tuần lễ khép lại hôm ngày 10 tháng 4, tăng 3% so với 2 tuần trước.
Dù vậy, thành phố New York và thủ đô Washington thuộc số những địa phương có số ca mắc mới cao hơn con số trung bình vừa nêu.
Nhiều trường học đã khôi phục quy định bắt buộc đeo khẩu trang giữa lúc số ca nhiễm tăng.
Tương tự, thành phố Philadelphia, bang Pennsylvania hôm 11 tháng 4 trở thành thành phố lớn đầu tiên ở Mỹ.
Quay lại với yêu cầu bắt buộc đeo khẩu trang trong nhà sau khi số ca nhiễm tại đó tăng hơn 50% trong vòng 10 ngày.
Giới chức y tế địa phương nhấn mạnh.
Đang nỗ lực ngăn chặn nguy cơ xảy ra đợt bùng phát mới do BA.2 gây ra.
Bên ngoài nước Mỹ, một nỗi lo khác của Washington là diễn biến dịch COVID-19 ở thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Bộ Ngoại giao Mỹ cuối ngày 11 tháng 4 ra lệnh nhân viên ngoại giao không thiết yếu rời khỏi thành phố đang bị phong tỏa này.
Chính quyền Thượng Hải ngày 12 tháng 4 thông báo có thêm 23.342 ca COVID-19.
Nâng tổng số ca trong đợt bùng phát mới nhất lên hơn 200.000 dù không có trường hợp tử vong nào được công bố.
Theo đài CNBC, Trung Quốc vật lộn với đợt bùng phát.
Covid-19 tồi tệ nhất kể từ khi đại dịch nổ ra.
Giới chức địa phương cho rằng biến chủng phụ BA.2 là nguyên nhân.
Quý vị thân mến, trước thông tin nhận định Việt Nam đã kiểm soát tốt dịch và cho đến thời điểm hiện tại,
Chưa ghi nhận ca nhiễm biến thể phụ mới của Omicron. Chúng tôi rất vui mừng khi được đưa đến quý vị những thông tin tích cực như vậy.
Hy vọng với những tín hiệu tích cực của dịch bệnh, cùng với việc người dân duy trì nghiêm túc các biện pháp phòng chống COVID-19.
Sẽ sớm được kiểm soát hoàn toàn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.